Thành công cả về thanh và khí nhạc. Và với những đỉnh cao vừa tinh tế hàn lâm nhưng cũng rất trữ tình ấy mà người nhạc sĩ mặc áo lính này được cho tặng giải thưởng Hồ Chí Minh danh giá như sự khẳng định tài năng và là lời cảm ơn trang trọng dành cho những công hiến của ông với nền âm nhạc nước nhà.
Tiếp xúc với đại tá nhạc sĩ Doãn Nho, dễ nhận thấy khái niệm tuổi tác, thời gian chẳng thể nào chạm tới được tâm hồn người nhạc sĩ gốc Hà Nội này.
Ngày ngày, ông vẫn cần mẫn chắt lọc những thanh âm của cuộc sống để viết nên những tác phẩm âm nhạc đầy mỹ cảm.
Ông chẳng nhớ nổi mình đã viết bao nhiêu bài hát, dựng bao nhiêu bản giao hưởng, thính phòng.
Vì viết nhạc chắc có lẽ đã là lẽ sống của ông, là nguồn năng lượng chính, hay như ông thường nói vui rằng, nghệ thuật thì làm gì có tuổi.
Người thưởng thức đều cảm nhận rõ một vẻ thanh lịch, hào hoa, đầy trữ tình, rất Tràng An.
Với đặc tính của vùng đất kinh đô, trung tâm một đất nước, chất Hà Nội thật đặc biệt lại chính là sự thấu hiểu, thấm nhuần.
Cảm nhận sâu các nét văn hóa đặc trưng của mọi vùng miền. Điều này có thể thấy rất rõ nét trong những nhạc phẩm nổi tiếng của đại tá, nhạc sĩ Doãn Nho.
Đầu tiên có thể kể đến chiếc khăn piêu.
Bài ca đậm chất vùng sơn cước, ngân vang trên giai điệu đặc thù của dân ca Thái.
Một sáng tác để nhiều năm trở về sau vẫn là ca khúc khơi gợi nhiều cảm hứng sáng tạo cho các ca sĩ đương đại thỏa sức phiêu bồng đầy trân trọng.
Một cái dịp đặc biệt là khi mà nhạc sĩ Huy Tuấn kết nối Tùng Dương với lại nghệ sĩ Nguyên Lê.
Thế thì trong đó thì Chiếc khăn piêu là tác phẩm được mở đầu được lựa chọn.
Bởi vì cái giai điệu rất là dân gian của nó.
Thì anh Nguyên Lê có nói là hãy chọn những cái bài nào nó dân gian.
Thế thì Chiếc Khăn Piêu thì được hoạt tấu với cả một cái ban nhạc của anh Nguyên Lê.
Là gồm drum, bass, guitar rồi rất là nhiều nhạc cụ khác của thế giới, của các nghệ sĩ thế giới chơi cái bài hát đó. Thế cho nên là nó có một cái bản phối rất là đặc biệt.

thế thì mới có thể nhìn thấy được cái chiều sâu của tâm hồn con người
Có phải trong dân ca của ta không? Không có. Trong nền dân ca của chúng ta, trong kho báu dân ca của chúng ta không có hành khúc. Thế hành khúc ở đâu vậy? Phương Tây. 1, 2, 1, 2, 1, 2 của phương Tây đem lại. Thế mình nhập vào chúng ta Việt Nam hóa. Từ thời của bác Lưu Hữu Phước, từ thời của bác Văn Cao, rồi bác Đỗ Nhuận, vân vân. Thì đến thế hệ chúng tôi thì dĩ nhiên chúng tôi.
và cái phần chiều sâu thanh lịch của người hà nội thì mới có thể có cái bài hát được
cái nỗi cô đơn đó thì nó được nói bằng cái gì đấy rất phần biệt
Gọi là ngẫu hứng, một cái bản ngẫu hứng hết sức là hay. Và đấy là Tị nạn chiều, bài thơ Tị nạn chiều. Tôi cũng cô đơn quá, tôi không biết đi vào đâu cả, thì tôi tị nạn vào buổi chiều. Thì từ cái tư tưởng ấy là nó viết ra một cái người ta gọi là ngẫu hứng rất là đẹp. Và cái đấy thì nó vô cùng hiện đại, nhưng trong đó cái nỗi cô đơn đó thì nó lại được nói bằng cái gì đấy rất thuần Việt. Luôn tự đặt ra những thử thách cho bản thân, dù với những ca khúc dành cho quần chúng hay với những thể loại được cho là kén người nghe.
Đại tá nhạc sĩ Doãn Nho luôn gây ấn tượng mạnh về sự công hiến, sống hết mình cho âm nhạc, cho sáng tác.
Và hiển nhiên, thành quả cho sự tận tâm đó chính là những tác phẩm luôn sống mãi trong lòng công chúng bao thế hệ.
Trải qua biết bao biến thiên của thời cuộc, những đứa con tinh thần của nhạc sĩ Doãn Nho vẫn luôn được biểu diễn, ngân vang trên khắp các sân khấu lớn nhỏ của cả nước, trở thành những biểu trưng tôn vinh hình ảnh người lính, ca ngợi quân đội nhân dân Việt Nam.
Có nhiều tác giả viết về quân đội, nhưng mà Doãn Nho thì có một đặc điểm khác.
Có lẽ là.
Có lẽ là khác với các nhạc sĩ khác.
Ở chỗ là Doãn Nho đi vào cái quân đội hiện đại.
Cái quân đội này không phải là một quân đội của ngày xưa mà của cái thời hiện đại.
Quân đội chính quy, cái hình tượng.
Bây giờ tôi không phải là những ngày ngày lễ lớn, nhưng mà tôi vẫn cứ hình dung cái âm nhạc ấy.
Tôi vẫn nó vang lên trong đầu tôi.
Có người từng nói.
Mỗi con người dù bé nhỏ đến đâu cũng đều mang một phần lịch sử.
Câu nói ấy dường như thật đúng với nhạc sĩ Doãn Nho.
Người nhạc sĩ khoác lên mình màu xanh áo lính với những sáng tác gắn bó với số phận lịch sử đất nước.
Những năm tháng rông bão chiến tranh và làm nên tên tuổi của chính ông.
Cùng với chiến tranh, Doãn Nho còn thắp lên cho nền âm nhạc hòa bình một ngọn lửa ấm nóng.
Để ở cái tuổi gần 90.
Ông vẫn là người chiến sĩ xây dựng, góp phần bồi đắp bằng sức sáng tạo không ngừng nghỉ.
Có thể tin chắc rằng, đại tá nhạc sĩ Doãn Nho sẽ luôn bước tiếp trên con đường âm nhạc mà ông đã chọn và đeo đuổi.
Bằng những dự định, hoài bão thật thành công.